Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Công an thành phố Hồ Chí Minh. Cũng liên quan đến ma túy, 10 bánh heroin là tang vật mà Công an tỉnh Cao Bằng vừa thu.